Tại Đà Nẵng, trước tình hình bệnh sốt xuất huyết diễn biến phức tạp với số ca mắc có chiều hướng ngày càng gia tăng.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố đã ban hành công văn yêu cầu các sở ban ngành và các quận huyện trên địa bàn.
Triển khai thực hiện nhiều biện pháp phòng chống sốt xuất huyết, hạn chế đến mức thấp nhất số ca mắc trong cộng đồng.
Chỉ tính riêng trong 6 tháng qua, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra gần 3.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tăng 2,8 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.